Cục Hàng không Việt Nam vừa đề xuất khôi phục dần các chuyến bay thương mại quốc tế từ cuối tháng 7 theo nguyên tắc di chuyển nội khối.
Cục Hàng không Việt Nam cũng cho biết các nước trên thế giới đang cân nhắc về chương trình Travel Bubble, di chuyển nội khối hoặc hành lang di chuyển.
Để khởi động lại hoạt động đi lại quốc tế trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Travel Bubble được hiểu là hai hoặc nhiều quốc gia đã kiềm chế thành công dịch COVID-19, thống nhất tạo ra một khối hành lang di chuyển.
Những người sống trong khối có thể đi lại tự do và tránh được yêu cầu kiểm dịch bắt buộc.
Dựa vào các mô hình trên, Cục Hàng không Việt Nam đề xuất có thể nghiên cứu khôi phục các chuyến bay quốc tế thương mại thường lệ đưa khách vào Việt Nam vào cuối tháng 7.
Tuy nhiên, để bảo đảm an toàn trong bối cảnh dịch COVID-19 còn phức tạp, việc mở lại các đường bay quốc tế phải tuân thủ hàng loạt điều kiện chặt chẽ.
Như quốc gia đó không có ca lây nhiễm mới trong cộng đồng trong 30 ngày liên tục, hoặc hành khách phải có mặt trong nước 3 ngày trước khi bay.
Cục Hàng không Việt Nam cũng kiến nghị.
Dứt khoát không chấp nhận khách quá cảnh, đặc biệt khách phải có giấy tờ chứng nhận âm tính với COVID-19 được cấp trong vòng 3 ngày trước lúc bay.
Khi đến Việt Nam, khách phải được xét nghiệm nhanh bằng bộ xét nghiệm, chi phí xét nghiệm do hãng hàng không chi trả.
Hành khách nhập cảnh phải lưu trú tại các địa điểm do Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương xác định và có trả phí.
Tổ bay, nhân viên hàng không, nhân viên quản lý xuất nhập cảnh, hải quan, kiểm dịch y tế phụ trách chuyến bay phải trang bị đầy đủ bảo hộ và không phải cách ly sau chuyến bay.
để triển khai kế hoạch trên cục hàng không việt nam kiến nghị bộ giao thông vận tải báo cáo thủ tướng giao bộ ngoại giao trao đổi với cơ quan ngoại giao các đối tác để thống nhất việc phối hợp khôi phục một số đường bay quốc tế
tổ bay nhân viên hàng không nhân viên quản lý xuất nhập cảnh phải lưu trú tại các địa điểm do ủy ban nhân dân cấp tỉnh thành phố trực thuộc trung ương xác định và có trả phí